Ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rải rác.
Và nhiệt độ giảm chỉ còn từ 19 đến 22 độ, trời rét cả ngày.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi dù chỉ chịu tác động rất yếu của khối không khí lạnh.
Nhưng trời cũng chỉ có nắng gián đoạn và nhiệt độ giảm xuống dưới 26 độ.
Riêng khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ, trời có mây thay đổi, nắng nhiều hơn trong ngày.
Cùng với nhiệt độ trưa chiều ổn định và giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ là những khu vực có thời tiết ổn định nhất.
Trên phạm vi cả nước trong ngày hôm nay.
Dự báo tại đây có mây thay đổi, mưa chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Ban ngày trời khô ráo, có nắng cùng với nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển, vùng áp thấp nhiệt đới ở khu vực phía đông miền trung của Philippines.
Vẫn đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh lên.
Thành bão trong ngày hôm nay.
Sau đó nó sẽ đổi hướng di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và hướng về khu vực phía nam của Biển Đông.
Vì thế tàu thuyền hoạt động trên khu vực Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cần hết sức lưu ý diễn biến của áp thấp nhiệt đới này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.